Sau 2 năm triển khai điều trị cai nghiện các chất dạng thuốc phiện bằng thuốc thay thế methadone.
Trên địa bàn tỉnh Con Tum đã đạt được nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Số người tái nghiện giảm hẳn, nhiều đối tượng đã trở lại được với cuộc sống hàng ngày.
Chăm chỉ làm kinh tế, ổn định cuộc sống.
Các hành vi vi phạm pháp luật, lây nhiễm HIV/AIDS và các bệnh lây truyền qua đường máu cũng giảm.
Con Tum là tỉnh đầu tiên của Tây Nguyên thực hiện việc điều trị cai nghiện bằng methadone.
Sau 2 năm triển khai, đến nay đã có 133 người nghiện được điều trị cai nghiện dưới dạng methadone.
Trong đó số bệnh nhân đang điều trị là 81 người, bệnh nhân duy trì điều trị là 45 người.
Số bệnh nhân trong giai đoạn điều chỉnh liều 28 người và 5 người trong giai đoạn dò liều.
Điều trị cai nghiện bằng methadone sẽ giúp các đối tượng nghiện các chất dạng thuốc phiện.
Dừng hoặc giảm đáng kể lượng heroin sử dụng, giảm đáng kể tần suất tiêm trích.
Cải thiện tình trạng sức khỏe, giúp các đối tượng từ bỏ ma túy, hòa nhập với xã hội.
Đặc biệt, các hành vi vi phạm pháp luật, lây nhiễm HIV/AIDS và các bệnh lây truyền qua đường máu cũng giảm đáng kể.
Những bệnh nhân mà tham gia điều trị thường xuyên thì đã đem lại cái sức khỏe khá tốt.
Bệnh nhân có thể lao động sản xuất và làm việc hoàn toàn bình thường.
Ngoài ra thì còn giảm cái gánh nặng về kinh tế cho gia đình và xã hội.
Mặt khác, methadone là sử dụng bằng đường uống.
Chính vì thế cũng không làm lây nhiễm về HIV, viêm gan B, viêm gan C.
Theo thống kê của Công an tỉnh Con Tum.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh có 347 đối tượng nghiện.
Trong đó thành phố Con Tum có số lượng nghiện ma túy là 125 đối tượng.
Huyện Ngọc Hồi 80 đối tượng và huyện Đắc Hà 59 đối tượng.
Để tạo điều kiện cho các bệnh nhân ở những khu vực xa trung tâm thành phố đến điều trị.
Tỉnh Con Tum đã triển khai mở thêm cơ sở điều trị methadone số 2 tại huyện Ngọc Hồi.